Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an vừa có văn bản gửi 8 ngân hàng về việc phối hợp cung cấp hồ sơ.
Mở tài khoản, sao kê tài khoản, số phụ tài khoản, chứng từ giao dịch để phục vụ công tác điều tra.
Trong vụ án thao túng thị trường chứng khoán liên quan đến tập đoàn FLC.
Theo đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các ngân hàng.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam Vietcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Kỹ thương Việt Nam Techcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc tế Việt Nam VIB.
Ngân hàng Cổ phần Sài Gòn Hà Nội SHB.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB phối hợp cung cấp hồ sơ mở tài khoản.
Thông tin tài khoản thanh toán, tiết kiệm tiền vay, Việt Nam đồng và ngoại tệ.
Sao kê tài khoản, sổ phụ tài khoản, chứng từ giao dịch.
Các bút toán.
Giao dịch ký nhận chuyển tiền từ năm 2016 đến nay của các tổ chức cá nhân.
Khóa chiều ghi nợ đối với tài khoản cá nhân.
Cơ quan điều tra đề nghị ngân hàng phối hợp cung cấp nội dung thông tin trên.
Đối với ông Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Thúy Nga, Trịnh Thị Minh Huế.
Hương Trần Kiều Dung, Nguyễn Quỳnh Anh, Bùi Hải Huyền.
Cơ quan điều tra đề nghị các ngân hàng nói trên cung cấp ngày thông tin tài liệu.
Theo nội dung trên từ ngày 1 tháng 12 năm 2021 đến trước ngày 15 tháng 4 năm 2022.
Với những thủ đoạn hết sức tinh vi, thời gian qua trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ lừa đảo.
Liên quan đến việc làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Nhiều đối tượng xấu đã thu lợi bất chính hàng tỷ đồng thông qua vụ việc này.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã nhiều lần cảnh báo nhưng nhiều người dân vẫn nhẹ dạ cả tin.
Vậy để hiểu rõ hơn về phương thức thủ đoạn và cách phòng tránh.
Thì ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự cảnh giác sau.
Đây là Nguyễn Thị Hồng Trinh, 25 tuổi.
Chú xã Bình Nghi, huyện Tây Sơn, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn.
Tỉnh Bình Định khởi tố về hành vi sử dụng con dấu, tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó thông qua mạng internet, Nguyễn Thị Hồng Trinh đã liên hệ với một đối tượng.
Để đặt làm giả bốn giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với số tiền 2,5 triệu đồng.
Sau đó Trinh mang số giấy chứng nhận giả này để đem đi thế chấp vay mượn tiền.
Của hai người dân trên địa bàn huyện Tây Sơn thì bị phát hiện. Do vợ chồng em cũng làm ăn thua lỗ, em lướt trên Facebook á, là em có thấy là chỗ làm giấy tờ nhanh, uy tín gì giá rẻ, nên là em mới vào em xem. Ngày em.
nguyễn thị hồng trinh huyện tây sơn vừa bị cơ quan kẻ sát điều tra công an huyện tây sơn
Tin cho các cá nhân tổ chức nhận thế chấp chuyển nhượng. Các đối tượng sử dụng giấy tờ giả và đưa con mồi.
Đến các địa điểm ghi trên sổ đỏ hoặc đưa đến bãi đất trống và nói rằng đất này đang cần.
Chuyển nhượng thế chấp do có việc gấp để tạo niềm tin cho khách hàng và dễ dàng lừa đảo.
Sử dụng thông tin trên giấy nhận là có thật và sử dụng phôi giấy nhận là phôi giả.
Và các cái thông tin này thì các cái đối tượng cũng lấy trên các cái trang mạng xã hội để về là lưu trữ vào máy.
Và tiến hành là in, dùng cái máy in màu công nghệ cao để in.
Đối với loại giấy ngân này.
Thì đối với Hồng Ký tôi cho rằng là loại giấy nhận sinh đôi là hai cái giấy nhận.
Được lưu trữ tại cơ quan văn phòng ký và cái giấy nhận mà người dân đang cầm ở ngoài.
Là nó hoàn toàn giống nhau.
Thì cái loại này là loại sinh đôi rất khó phát hiện.
Và đặc biệt cái tình trạng mà giấy chứng nhận giả được ép nhựa plastic là rất phổ biến.
Thì vì ép nhựa để đánh lừa cái cảm giác của người kiểm tra.
Do vậy là người dân trong các giao dịch đối với các giấy chứng nhận mà ép nhựa.
là rất phổ biến
Thì cần phải thận trọng hơn trong vấn đề là thực hiện các giao dịch này.
Để mà phòng tránh cái việc đó thì việc đầu tiên là người dân phải xác định xem.
Cái người mua bán mình là có phải người mua bán thật không?
Cái câu chuyện đó thì rất là khó, nhưng mà phải kiểm chứng rằng cái việc là gì?
Xác định lại cái việc giấy tờ đó phải gửi lên trên phòng tài nguyên.
Các cơ quan có thẩm quyền để đối chiếu, để xác định xem là cái giấy tờ này có hợp pháp hay không.
Cái thứ hai là cũng có thể là nhận biết bằng qua các cái văn phòng công chứng.
Xác định lại cái giấy tờ này nó có phải là đúng với những cái series cũng giống như cái phôi thật không.
Dựa trên cơ sở đó thì lúc đấy có thể để giao dịch.
Nhằm tăng cường công tác quản lý và phòng ngừa tội phạm liên quan đến hành vi làm giả.
giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các cơ quan chức năng khuyến cáo người dân cần đề cao cảnh giác, nâng cao ý thức.
Tự phòng ngừa tội phạm sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản nhằm bảo vệ tài sản của mình và người thân.
Khi thực hiện các giao dịch dân sự liên quan đến tài sản là bất động sản.
Thì cần liên hệ với cơ quan chuyên môn thẩm tra tính pháp lý của giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất để không bị các đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ có hành vi sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Để thế chấp vay vốn nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì trình báo ngay với cơ quan công an để được tiếp nhận, giải quyết.
Liên quan đến đường dây sản xuất tiêu thụ sách giáo khoa giả ngày 7 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an cho biết vừa khởi tố thêm 22 bị can.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra vụ án hình sự sản xuất, buôn bán hàng giả.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, môi giới và hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Hưng Phát, công ty cổ phần In.
Và Văn hóa Truyền thông Hà Nội, Tổng cục Quản lý thị trường, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Quá trình điều tra xác minh vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Và 11 đối tượng liên quan về các tội danh sản xuất, buôn bán hàng giả, lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, môi giới hối lộ và nhận hối lộ.
Kết quả điều tra mở rộng vụ án, căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 6 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Khởi tố bị can đối với 22 đối tượng cùng về tội danh sản xuất buôn bán hàng giả.
Theo quy định tại Điều 192 Bộ Luật Hình sự năm 2015, trong đó bắt tạm giam Văn Thị Hiền.
Chủ nhà sách Hiền Long, Đỗ Văn Được, chủ shop Bống En Bin, Phan Thị Thanh Thoan, giáo viên.
Đều thuộc nhóm đối tượng tiêu thụ sách, đồng thời khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 19 bị can còn lại.
Các đối tượng nêu trên đã có hành vi giúp sức cho đối tượng chủ mưu cầm đầu là Cao Thị Minh Thuận.
Giám đốc công ty Phú Hưng Phát, chủ nhà sách Minh Thuận trong việc sản xuất buôn bán hàng giả.
Hoặc mua sách giả với số lượng đặc biệt lớn để bán thu lời.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thực hiện.
Các lệnh quyết định tố tụng đối với 22 bị can theo đúng quy định.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ toàn bộ nội dung vụ án.
Hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố, hành vi của các đối tượng liên quan để kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố các bị can theo quy định của pháp luật.
Đến chiều nay, Công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy tại quán La La Bia trên địa bàn phường Phú Hữu.
Khoảng 5 giờ cùng ngày, tại La La Beer Club trên đường Võ Chí Công.
Khu phố 2 phường Phú Hữu, nhiều người dân phát hiện ngọn lửa bùng cháy dữ dội tại quán.
Nhân viên của quán cùng một số người dân xung quanh nỗ lực dập tắt đám cháy.
Nhưng ngọn lửa nhanh chóng bao trùm cả quán nên không thể khống chế.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Thủ Đức.
Đã huy động khoảng 5 xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Sau 30 phút, hỏa hoạn được khống chế.
Tại hiện trường quán La La Beer Club bị thiêu rụi, chỉ còn lại khung sắt.
Bàn ghế đồ dùng tài sản bên trong hư hại hoàn toàn.
Rất may vụ cháy không gây thương vong về người.
Thưa quý vị, một đường dây mua bán làm giả giấy khám sức khỏe, giấy ra viện.
Giấy xét nghiệm của nhiều bệnh viện trên cả nước với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Vừa bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đấu tranh triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Đỗ Danh Ngọc, sinh năm 1987.
Trú tại phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
theo tài liệu điều tra vào khoảng tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Đỗ Danh Ngọc nảy sinh ý định làm giả giấy sức khỏe.
Và các loại giấy liên quan đến bệnh viện để bán lấy tiền.
Đối tượng lên mạng tìm mối đặt làm giả các con dấu tròn và dấu chức danh.
Bác sĩ các loại của rất nhiều bệnh viện lớn trên cả nước.
Sau đó đăng tìm cộng tác viên, đăng tìm và đăng bài tìm kiếm khách hàng.
Khi các cộng tác viên tìm được người có nhu cầu làm giấy tờ giả.
Thì sẽ nhắn tin ảnh và thông tin cá nhân, số lượng, loại giấy tờ của từng bệnh viện.
Và địa chỉ, số điện thoại của người nhận cho Ngọc để làm giả theo yêu cầu.
Mức giá mà các đối tượng đưa ra từ 20.000 đồng đến 60.000 đồng một giấy tờ giả các loại.
Hiện công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Với 7 đối tượng liên quan về hành vi làm giả tài liệu, con dấu của cơ quan tổ chức.
Ngày 8 tháng 4 năm 2022, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Nguyễn Công Danh, sinh năm 1977, ngụ tại ấp Cù Lao, xã Hưng Hội, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Về hành vi can tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, ngày 25 tháng 3, tiếp nhận tin báo của người dân xảy ra vụ trộm cắp tài sản.
Tại nhà trọ thuộc ấp Trị Phong, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành.
Công an huyện Châu Thành nhanh chóng đến hiện trường điều tra xác minh thông tin vụ việc.
Bước đầu xác định tài sản bị mất trộm là một điện thoại di động iPhone 13 Pro Max.
Và tài sản có giá trị khoảng 26 triệu đồng.
Bằng các biện pháp công tác nghiệp vụ, cơ quan công an đã xác định thủ phạm là Nguyễn Công Danh.
Và đang lẫn trốn trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Ngay sau đó, công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh phối hợp công an tỉnh Vĩnh Long.
Mời đối tượng Danh làm việc.
Qua đấu tranh khai thác, Danh đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận do nghiện trò chơi điện tử.
Cần tiền tiêu xài.
Danh điều khiển xe mô tô di chuyển từ thành phố Cần Thơ đến địa bàn tỉnh Trà Vinh.
Với mục đích trộm cắp tài sản.
Khi đến nhà trọ thuộc xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành, lợi dụng sơ hở của chủ phòng trọ.
Danh trộm điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Được biết Danh có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cố ý gây thương tích.